Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu C74.
Bộ Công an vừa tiến hành kiểm tra tàu vận tải Nam Ninh 09 tại vùng biển cách đông nam Hòn La Quảng Bình trên 100 hải lý.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện tàu vận tải Nam Ninh 09 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Nam Ninh.
Đang vận chuyển khoảng 3.000 tấn tinh quặng ilmenite, trên tàu có 11 người.

tàu vận tải nam ninh chín thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải nam ninh chín thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải nam ninh chín